Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái vừa gửi thư cảm ơn trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tổng cục Cảnh sát phòng chống tội phạm, Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Kỹ thuật nghiệp vụ.
Ban giám đốc công an các tỉnh Lào Cai, Tuyên Quang, Hà Giang, các cơ quan thông tấn báo chí, cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc trong tỉnh đã chỉ đạo phối hợp truy bắt hung thủ.
Sát hại 4 người dân tại xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Với sự chỉ đạo sát sao của các cấp các ngành, sự giúp đỡ của các đơn vị kỹ thuật nghiệp vụ Bộ Công an.
Sự phối hợp hỗ trợ đắc lực của lực lượng công an một số tỉnh trong khu vực.
Các cơ quan thông tấn báo chí đã kịp thời nắm bắt thông tin, tuyên truyền định hướng về vụ án.
Góp phần trấn an dư luận trong quần chúng nhân dân, không để kẻ xấu lợi dụng gây phức tạp tình hình.
Và kịp thời thông báo đến người dân những thông tin nhận dạng đối tượng, từ đó góp phần nhanh chóng truy bắt được đối tượng.
Đây là một chiến công xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Làm ổn định tình hình và bảo đảm cuộc sống cho nhân dân các dân tộc trong tỉnh.